Tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Vũng Tàu tổ chức lễ ra quân chiến dịch Hãy làm sạch biển năm 2000.
Hoạt động đầy ý nghĩa này đã thu hút được sự tham gia của 100 cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng và 200 đoàn viên thanh niên, hội viên hội cựu chiến binh.
Sau lễ phát động, các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội viên hội cựu chiến binh và học sinh sinh viên đã tiến hành thu gom rác thải tại 5 km bờ biển bãi sau.
Đoạn từ mũi Nghinh Phong đến khu du lịch biển xanh thành phố Vũng Tàu và bãi biển Hồ Tràm, xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc.
Đồng thời tuyên truyền, vận động người dân và khách du lịch bỏ rác đúng nơi quy định.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, từ năm 2016 đến nay, 12 đơn vị trực thuộc Bộ Chỉ huy.
Bộ đội biên phòng tỉnh đều phối hợp với đoàn thanh niên các địa phương triển khai thu gom rác ở các bãi biển.
Ít nhất một lần một tháng, tuyên truyền vận động để người dân, khách du lịch hiểu rõ và tham gia chiến dịch.
Huy động các nguồn lực tham gia lắp đặt, sử dụng, quản lý thùng rác tại các bãi biển.
Vận động ngư dân neo đậu tàu thuyền đúng nơi quy định.